Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thị Hồng Phương, nguyên Phó Cục trưởng Cục Y Dược Cổ truyền Bộ Y tế, bàng hoàng khi thấy hình ảnh của mình được cắt ghép, quảng bá cho sản phẩm Hương Phục Khí, một sản phẩm được quảng bá để trị chứng hôi miệng thuộc dòng thuốc Nam Y của người Dao Đỏ.

Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.